Thưa quý vị, sau vụ cháy lớn xảy ra tại số 233 khu đô thị Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Cơ quan chức năng đã xác định toàn bộ tầng 1 với nội thất bằng gỗ cùng nhiều đồ đạc quý trong căn biệt thự trăm tỷ.
Của đại gia đất mỏ bị thiêu rụi, khiến một người phụ nữ thiệt mạng.
Mới đây, lãnh đạo thành phố Cẩm Phả cũng trả lời báo chí về việc điều tra sự việc trên.
Vậy đến ngày 13 tháng 4 đã điều tra được nguyên nhân chính dẫn đến vụ cháy thương tâm trên chưa?
Hãy cùng chúng tôi theo dõi.
Cụ thể, sáng 13 tháng 4, một lãnh đạo thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh cho biết.
Cơ quan chức năng thành phố đang điều tra, xác định nguyên nhân vụ cháy biệt thự tại phường Cẩm Bình khiến một người tử vong.
Biệt thự xảy ra cháy là của một đại gia đất mỏ tên DXH.
Theo một số nhân chứng, ngọn lửa bốc lên từ căn bếp rồi nhanh chóng lan rộng ra các phòng khác.
Theo cơ quan chức năng thành phố, thời điểm xảy ra cháy có hai người trong nhà.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã phá cửa đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Song nạn nhân TTH sinh năm 1976 là nữ chủ nhân của căn biệt thự đã tử vong.
Theo người dân sinh sống gần hiện trường, biệt thự được xây dựng hoành tráng, mới hoàn thiện khoảng 2 năm nay.
Chủ một doanh nghiệp có tiếng ở Cẩm Phả cho biết, toàn bộ nội thất bên trong biệt thự bị cháy được làm bằng gỗ tốt, gỗ quý.
Chưa kể các loại đá quý do chủ nhân biệt thự này sưu tầm cùng các đồ đạc có giá trị khác.
Ghi nhận tại hiện trường, căn biệt thự vốn sang trọng, nay phía ngoài nham nhở ám khói đen.
Phía bên nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Vụ cháy đã khiến bà TTH sinh năm 1976, vợ của đại gia đất mỏ tử vong.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định là chập điện.
Vụ cháy xảy ra lúc khoảng 10 h 33 phút ngày 12 tháng 4.
Ngay sau khi phát hiện cháy, người dân hô hoán, báo cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cẩm Phả đã huy động 4 xe chữa cháy, xe tiếp nước.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh huy động 3 xe cần vươn và xe thang.
Cùng công an các phường Cẩm Trung, Cẩm Bình, Cẩm Đông và cán bộ chiến sĩ.
Các đội nghiệp vụ cùng phối hợp tham gia chữa cháy, cứu hộ.
Đến 11 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Lực lượng chức năng đã đưa người bị thương đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Cẩm Phả.
Tuy nhiên, nạn nhân đã tử vong.
Phía bệnh viện xác nhận nạn nhân TTH tử vong do ngưng tim, ngưng tuần hoàn, ngừng hô hấp.
Theo vị lãnh đạo này, lực lượng phòng cháy chữa cháy gặp khó khăn trong công tác dập lửa.
Do cổng biệt thự bị khóa nên buộc phải phá khóa.
Trong khi nội thất trong nhà đều là gỗ nên ngọn lửa lan nhanh, nhiều khói.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy xuất phát từ gian bếp, sau đó cháy lan sang các khu vực khác.
Do nội thất bên trong tầng 1 của biệt thự làm bằng gỗ.
Nên đám cháy bùng phát dữ dội và thiêu dụi hoàn toàn tầng 1 cùng nhiều tài sản.
Kiểm tra hiện trường, lực lượng chức năng ghi nhận gia đình có lắp hệ thống trang thiết bị phòng cháy.
Có bình chữa cháy.
Thời điểm xảy ra cháy, có hai người trong nhà.
Khi lửa cháy, hai người chạy lên tầng trên.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy phải phá cửa đưa các nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện.
Theo người dân sinh sống gần hiện trường, biệt thự trên được xây dựng rất hoành tráng trên diện tích đất rộng.
Nội thất đều được chủ nhân làm bằng gỗ và có giá trị lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Ghi nhận bước đầu, những món nội thất quý trong nhà đều đã bị cháy rụi.
Theo VOV, thời điểm này, Bộ Công an đang phối hợp cùng với Công an tỉnh Quảng Ninh.
Tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Thưa quý vị, những thông tin ban đầu chúng tôi có được.
Cho biết căn biệt thự này thuộc về ông DXH, một đại gia ngành than vô cùng nổi tiếng ở Quảng Ninh.
Trong video lần này, chúng tôi xin được viết tắt tên của vị đại gia này.
Đồng thời cũng cho phép chương trình xin được gửi lời chia buồn sâu sắc.
Tới chủ nhân của căn biệt thự khi đã không chạy thoát khỏi đám cháy kinh hoàng.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục theo sát những quá trình điều tra của cơ quan công an tỉnh Quảng Ninh.
Về vụ việc và sẽ gửi tới quý vị những cập nhật mới trong các video tiếp theo.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.